Chiều ngày 4 tháng 2, tức 30 Tết Kỷ Hợi 2019, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng Thường trực Thành ủy Cần Thơ đã đến thăm chúc Tết Bộ Chỉ huy Quân sự, Công an thành phố và Công ty Cổ phần Đô thị thành phố Cần Thơ.
Tại Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố, qua nghe lãnh đạo Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố báo cáo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn bày tỏ vui mừng trước những thành quả mà đơn vị đã đạt được trong năm 2018.
Năm 2019, lực lượng vũ trang thành phố cần tiếp tục phát huy truyền thống của mình, làm tốt công tác Đảng, công tác chính trị, xây dựng lực lượng, công tác sẵn sàng chiến đấu.
Đến thăm và động viên cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Cần Thơ, người đứng đầu mặt trận ghi nhận và chia sẻ những thành quả mà cán bộ chiến sĩ Công an thành phố đạt được trong năm 2000.
Tại Công an Cần Thơ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị dịp Tết phải cắt cử lực lượng công an túc trực 24/24, bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ, đẩy lùi các loại tội phạm hoạt động trong dịp này, giữ vững mọi tình huống để người dân yên tâm vui xuân đón Tết.
Dịp này, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn cũng đến thăm, động viên, tặng quà, chúc Tết cán bộ, nhân viên của Công ty Cổ phần Đô thị Cần Thơ.